Kính chào quý khán giả của bản tin 113 online. Thưa quý vị, hơn 40 cán bộ chiến sĩ cùng với 6 xe chữa cháy đã được huy động để dập tắt một đám cháy nhà dân trên địa bàn quận 9 thành phố Hồ Chí Minh xảy ra vào rạng sáng nay.
Theo thông tin mới nhất chúng tôi có được thì thật đáng tiếc là đám cháy đã cướp đi sinh mạng của hai người và khiến nhiều người khác bị thương.
Và đến 7 giờ sáng nay thì Công an quận 9 đang phối hợp với lực lượng chức năng liên quan phong tỏa hiện trường, lấy lời khai các nhân chứng phục vụ công tác điều tra nguyên nhân của vụ việc.
Thông tin ban đầu lúc 0 giờ 40 phút ngày 24 tháng 10.
Người dân ở hẻm 82 đường 138, khu phố 2, phường Tân Phú, quận 9, thành phố Hồ Chí Minh phát hiện khói lửa bốc ra nghi ngút ở căn nhà số 82 19 nên hô hoán.
Thời điểm này trong căn nhà có nhiều người bên trong.
Cảnh sát đã xuất 6 xe chữa cháy cùng 42 cán bộ chiến sĩ nhanh chóng đến hiện trường.
Lúc này ngọn lửa đã cháy dữ dội bao trùm căn nhà.
Sau ít phút ngọn lửa được khống chế, bốn người được giải cứu ra ngoài đưa đi cấp cứu.
Vụ cháy khiến cho hai người trong nhà tử vong là bà Phạm Thị Mùi, 63 tuổi và cháu Châu Ngọc Hân, 3 tuổi, cháu ngoại bà Mùi.
Bốn người còn lại đều là con cháu của bà Mùi bị bỏng, được người dân đưa đi cấp cứu.
Gồm Huỳnh Thị Hồng Vân, 31 tuổi, con gái chủ nhà, Huỳnh Ngọc Tiên, 12 tuổi, cháu nội chủ nhà, Huỳnh Hồng Tâm, 39 tuổi, con trai chủ nhà, Huỳnh Phước Thiện, 41 tuổi, con trai chủ nhà.
Vụ việc hiện đang được tiếp tục điều tra.
Trong khi đó, tại Đắk Lắk, một người đàn ông được phát hiện đã chết trên tuyến đường tránh phía tây thành phố Buôn Ma Thuột, đoạn qua xã Cư Ê Bơ.
Vào sáng nay, công an thành phố Buôn Thuột vẫn đang tiếp tục điều tra làm rõ nguyên nhân dẫn đến cái chết của nạn nhân này.
Khoảng hơn 1 giờ sáng ngày 23 tháng 10, nhận tin báo của người dân về một chiếc xe máy nằm giữa đường.
Công an xã Cư Ê Bơ đã cử lực lượng tới kiểm tra, tuy nhiên không thấy người nên công an xã đã đưa chiếc xe về trụ sở.
Đến khoảng 5 giờ sáng cùng ngày, người dân đi tập thể dục.
Đã phát hiện một người đàn ông nằm cách hiện trường chiếc xe máy trước đó khoảng 50 mét và đã tử vong nên báo cho công an xã.
Nạn nhân được xác định là ông Hoàng Thanh Hiền, 41 tuổi, ở phường Tân Hòa, thành phố Buôn Ma Thuột.
Thông tin ban đầu cho biết vào thời điểm trên, ông Hiền điều khiển xe máy lưu thông theo hướng Gia Lai đi Đắk Nông.
Khi xe chạy qua địa điểm trên thì không rõ nguyên nhân gì khiến xe máy ngã xuống đường làm ông Hiền ngã văng qua phía bên kia con lươn và tử vong.
Chiếc xe máy tiếp tục trượt về phía trước cách nạn nhân khoảng 50 mét.
Hiện vụ việc đang được công an thành phố Buôn Ma Thuột điều tra làm rõ.
Mượn tiền không được thì mang theo hung khí đi để đánh.
Với hành vi cố ý gây thương tích thì ba đối tượng là ba anh em gồm Trần Văn An, Trần Văn Hoành và Trần Huỳnh Long vừa bị công an huyện Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang bắt tạm giam.
Theo kết quả điều tra vụ án, ngày 29 tháng 9, ba anh em An, Hoành và Long cùng tổ chức ăn nhậu trong công trình tại ấp Suối Đá, xã Dương Tơ.
Khi đã có hơi men trong người, cả ba gọi điện cho anh Võ Văn Trường là chủ xây dựng.
Để mượn tiền nhưng anh Trường không cho.
Bực tức thì cả ba đã dùng hung khí đến nhà trọ tìm anh Trường đánh gây thương tích nặng ở vùng đầu.
Sau đó quay về lán trại thì bị công an bắt giữ.
Sau gần 7 năm trốn lệnh truy nã về tội trộm cắp tài sản, đối tượng Trần Văn Dương trú tại Hà Nam vừa bị phòng cảnh sát truy nã tội phạm công an tỉnh Bình Dương bắt giữ.
Cụ thể vào khoảng tháng 1 năm 2011, sau khi bàn bạc, bốn đối tượng gồm Trần Văn Dương, Nguyễn Xuân Lam, Trần Hồng Quân.
Vũ Quang Sơn đã đột nhập vào công ty trách nhiệm hữu hạn Cô Tông thuộc thị xã Thuận An, tỉnh Bình Dương, là công ty mà Quân từng làm bảo vệ.
Tại đây các đối tượng đã dùng búa và xà beng đục kết sắt của công ty lấy được khoảng 2,1 tỷ đồng.
Các đối tượng Lam, Quân và Sơn đã bị cơ quan điều tra bắt ngay sau đó.
Còn đối tượng Dương đã bỏ trốn, đến ngày 23 tháng 10 năm 2017 thì bị bắt.
Trộm cắp tài sản thì hiện là một trong những loại tội phạm chiếm tỷ lệ cao trong số các vụ phạm pháp hình sự.
Lợi dụng việc người dân lơ là mất cảnh giác để xe máy không khóa cổ ở những khu vực thưa vắng người.
Thì một số đối tượng còn trà trộn vào những khu vực đông người như là quán cà phê, đám cưới, đám tang.
Lợi dụng sự lộn xộn không ai biết ai để thực hiện hành vi phạm tội.
Thời gian gần đây, thì công an huyện Mờ Đrắc, tỉnh Đắk Lắk đã điều tra bắt xử lý một đối tượng có tiền án.
Chuyên đi trà trộn vào các đám tang đám cưới nơi công sở để trộm cắp tài sản.
Chỉ trong một ngày, tại địa bàn huyện Mờ Rắc.
Tỉnh Đắk Lắk đã xảy ra 4 vụ trộm cắp xe máy ở những nơi đông người, trong các đám tang, đám cưới và công sở. Em là giáo viên của trung tâm dạy nghề huyện M'Đrắk. Hôm đó thì em cũng để xe cách chỗ em làm việc khoảng 10 mét. Thì

Em đi ra là em thấy là nó đã nổ xe máy của em và nó chạy đi mất rồi. Công an huyện Mờ Rắc đã điều tra làm rõ bắt đối tượng gây ra 4 vụ trộm cắp trên.
Đó là Nguyễn Duy Hiếu ở huyện Yên Thành, tỉnh Nghệ An.
Hiếu từng có một tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Cuối năm 2015, ra tù, Hiếu đi làm thuê được một thời gian, do lười nhác lao động nên lại đi trộm cắp.
Hiếu đã rủ thêm hai đối tượng nữa từ Bình Dương đến Đắk Lắk để gây án.
Thủ đoạn của chúng là trà trộn vào những nơi công cộng đông người.
Nhất là trong các đám tang, đám cưới.
Khi thấy người dân sơ hở thì lập tức dùng các dụng cụ vam phá khóa xe rồi nổ máy chở nhau tẩu thoát. Lên đây chỉ có Hiệp biết đường chứ em không có biết đường. Hiệp chỉ đi đâu đến đó Hiệp chở đi. Những nơi nhậm cướp vào tổng sản là trụ sở vì đám cưới. Một chiếc xe bọn em phá khóa trong vòng tầm cả 2 phút. Sau khi gom được xe đưa về xe gửi xe khách về dưới Bình Dương tiêu thụ. Tiêu thụ một chiếc xe bán ra là được chia ba. Rồi riêng việc của em là về tiêu xài. Tôi đề nghị.
Bà con của chúng ta là trong quá trình sử dụng các tài sản nói chung cũng như là phương tiện nói riêng.
Thì trong quá trình sử dụng là khi đã dừng đỗ là phải khóa cửa cẩn thận cũng như là cắt cử người trông coi.
Hoặc là gửi ở những nơi có điểm giữ xe để đảm bảo an toàn tài sản của mình.
Bước đầu, đội cảnh sát hình sự công an huyện Mờ Rắc, tỉnh Đắk Lắk đã truy thu 3 chiếc xe máy tang vật.
Để trả lại cho người dân, hoàn tất hồ sơ để chuyển truy tố Nguyễn Duy Hiếu và tiếp tục truy bắt các đối tượng còn lại.
Qua vụ việc này, mọi người khi đi xe máy đến những nơi công cộng đông người, nơi đám tang, đám cưới.
và nơi không có người trông giữ xe thì cần lưu tâm cảnh giác để phòng ngừa bọn trộm cắp.
Công an các tỉnh An Giang, Vĩnh Long và Bạc Liêu vừa liên tiếp triệt phá thành công nhiều ổ bạc, bắt giữ gần 100 đối tượng.
Thông tin sẽ có trong cụm tin ngay sau đây.
Công an thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang vừa triệt xóa thành công tụ điểm đánh bạc quy mô lớn.
Tại khu vực tổ 11, khóm Thới An A, phường Mỹ Thạnh.
Thành phố Long Xuyên, bắt quả tang 62 đối tượng liên quan đến hành vi đánh bạc và tổ chức đánh bạc.
Bằng hình thức đá gà, lắc bầu cua ăn thua bằng tiền.
Lực lượng công an đã lập biên bản tạm giữ trên 165 triệu đồng, một bộ dụng cụ lắc bầu cua.
Con gà đá, 43 điện thoại di động và 14 xe máy các loại cùng nhiều tăng vật liên quan.
Được biết, tụ điểm đánh bạc này đã hoạt động một thời gian dài, thu hút hàng trăm con bạc tham gia.
Gây mất an ninh trật tự tại địa phương.
Còn tại Vĩnh Long, Phòng Cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội Công an tỉnh.
Cũng vừa bắt quả tang một nhóm gồm 15 đối tượng đang tham gia đá gà ăn thua bằng tiền.
Tại khu đất trống ở xã Phú Lộc, huyện Tam Bình.
Tại hiện trường, lực lượng công an tiến hành tạm giữ gần 30 triệu đồng, 21 con gà, 14 xe mô tô.
Bốn điện thoại di động và nhiều dụng cụ dùng vào việc đá gà.
Bước đầu các đối tượng khai nhận tụ điểm đá gà trên do Nguyễn Văn Cường.
Chú xã Phú Lộc, huyện Tam Bình tổ chức và thu tiền sâu.
Sáu đối tượng đang tổ chức đá gà ăn tiền tại bãi đất trống thuộc địa bàn xã Tân Phong.
Thị xã Giá Rai, tỉnh Bạc Liêu cũng đã bị lực lượng công an thị xã Giá Rai bắt quả tang.
Thu giữ tại hiện trường gồm 10 con gà, 14 điện thoại di động, hơn 70 triệu đồng.
Và một số tăng vật khác có liên quan.
Hiện vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra xử lý.
Cũng liên quan đến tội phạm đánh bạc và tổ chức đánh bạc.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Bình cho biết đã hoàn tất kết luận điều tra.
Và đề nghị Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh truy tố 17 đối tượng để xét xử với hai tội.
Đánh bạc và tổ chức đánh bạc do Bùi Văn Thái trú tại thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình cầm đầu.
Theo hồ sơ ban đầu, các đối tượng cá độ bóng đá bị bắt đã sử dụng mạng internet.
Thông qua website mb88ag com để tổ chức cá độ, có ngày thu hút hàng nghìn người tham gia.
Quá trình điều tra bước đầu xác định số tiền các đối tượng giao dịch qua mạng để cá độ bóng đá trên 300 tỷ đồng.
Trong đó đã thu lợi bất chính hơn 3 tỷ đồng.
Đây là vụ án diễn ra với quy mô lớn liên quan đến nhiều đối tượng ở nhiều địa phương trên cả nước tham gia.
Cùng với đó, các đối tượng trong đường dây tổ chức cá độ bóng đá qua mạng internet sử dụng công nghệ cao.
Vì vậy, cơ quan công an cần phải có nhiều thời gian để điều tra làm rõ.
Và thông tin này thì cũng đã kết thúc bản tin 113 online ngày.
24 tháng 10 của truyền hình Công an Nhân dân.
Những diễn biến mới nhất về tình hình an ninh trật tự sẽ được chúng tôi tiếp tục cập nhật.
Và chuyển tới quý vị và các bạn trong bản tin vào lúc 14 h 55 chiều nay.
Còn ngay bây giờ thì mời quý vị tiếp tục chương trình An ninh toàn cảnh cùng với chị Thu Thủy và chị Vi Oanh.
quý vị và các bạn thân mến chương trình an ninh toàn cảnh sẽ được tiếp tục

Nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay là bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Và Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an phối hợp thực hiện.